Theo Viện Nghiên cứu Quản lý Phát triển Bền vững và Tổ chức Cứu trợ Trẻ Em Quốc tế.
Save the Children. 66,1% trẻ em Việt Nam có cơ hội tiếp cận với thiết bị kết nối Internet.
Trong đó, 43,4% có thời gian sử dụng trung bình từ 1 đến 3 tiếng trong ngày.
Trong năm 2018, Việt Nam có 706.435 vụ báo cáo về hình ảnh, video xâm hại tình dục trẻ em.
Trên mạng, đứng thứ hai trong ASEAN, chỉ sau Indonesia.
Những con số này thực sự như một lời cảnh tỉnh đến với các bậc phụ huynh, nhà trường và toàn xã hội.
Chính vì vậy mà việc xây dựng một đề án liên quan đến việc bảo vệ trẻ em trên không gian mạng cực kỳ cần thiết.
Sáng nay, Ban soạn thảo và tổ biên tập đề án bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh, sáng tạo.
Trên môi trường mạng giai đoạn 2020-2025 đã họp lần thứ nhất để thống nhất nội dung của các bên liên quan.
thế giới nói chung và việt nam
Việt Nam nói riêng đang bước vào thời đại chuyển đổi số rộng khắp.
Trong bối cảnh Việt Nam đang tích cực phát triển công nghệ thông tin, sự phát triển đa dạng các thiết bị kết nối.
Nền tảng mạng xã hội và ứng dụng di động đã tạo nên sự thay đổi lớn trong thói quen sinh hoạt của con người.
Trẻ em không phải là ngoại lệ.
Khi tham gia môi trường mạng, trẻ em đang phải đối mặt với rủi ro về bắt nạt.
Nội dung không phù hợp, ứng xử không phù hợp, tiếp xúc không phù hợp.
Đề án được xây dựng dựa trên sự tham gia và thống nhất của nhiều đơn vị như Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công an nhằm bảo vệ bí mật cá nhân.
Đời sống riêng tư và các quyền khác của trẻ em khi trẻ em tiếp cận thông tin, tham gia các hoạt động trên môi trường mạng.
Đồng thời hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh, sáng tạo trên không gian mạng.
Thông qua việc kêu gọi các doanh nghiệp công nghệ Việt chung tay phát triển các ứng dụng.
Sản xuất các nội dung bổ ích giúp trẻ em tương tác lành mạnh, sáng tạo trên môi trường mạng.